Nhận lời mời của Tổng thống Cộng hòa Liên bang Myanmar U Win Myint, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã có chuyến thăm chính thức Myanmar đến ngày 18 tháng 12.
Chuyến thăm của Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn coi trọng mối quan hệ đối tác hợp tác toàn diện Việt Nam Myanmar, thúc đẩy quan hệ hợp tác trên các lĩnh vực thương mại, đầu tư, an ninh, quốc phòng.